Thưa quý vị, sáng nay ngày 20 tháng 8, phiên tòa xét xử đại án bán rẻ hai khu đất vàng cho tư nhân.
Gây thất thoát hàng nghìn tỷ đồng ngân sách nhà nước xảy ra tại Tổng công ty Sản xuất Xuất nhập khẩu Bình Dương.
Tổng công ty 3 tháng 2 tiếp tục phần tranh luận.
Tại phiên tòa, cựu bí thư Tỉnh ủy Bình Dương, bị cáo Trần Văn Nam xin nhận một phần trách nhiệm và khẳng định không tranh công, không đổ lỗi cho cấp dưới. Cựu bí thư Tỉnh ủy Bình Dương cho rằng bị cáo Ngô Dũng Phương, cựu trưởng phòng tài chính, Văn phòng Tỉnh ủy Bình Dương, người soạn thảo văn bản chuyển nhượng cổ phần.
Đã không biết thứ bậc hoặc không nghiên cứu nên mới tham mưu cho thường trực ra văn bản. Thừa nhận còn chậm trễ khi không quyết liệt và làm việc rõ ràng với.
Tổng công ty 3 tháng 2 để cho sai phạm kéo dài. Cựu bí thư Bình Dương cho rằng lý do khách quan là để chờ thêm kết luận của Ủy ban Kiểm.
tổng công ty ba tháng hai tiếp tục phần tranh luận